Tối mùng 3 tháng 2, trong không khí tưng bừng của cả nước chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Mừng Xuân Đinh Dậu, mừng đất nước đổi mới.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra lễ công bố và trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ nhất năm 2016 do Ban Tổ chức Trung ương, Tạp chí Cộng sản, Đài Truyền hình Việt Nam.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam phát động.
Nhân kỷ niệm 126 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 87 năm ngày thành lập Đảng.
Dự lễ trao giải có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Phát biểu ý kiến tại lễ trao giải, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức Trung ương, trưởng ban chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng đã khẳng định.
Giải báo chí quốc gia về xây dựng Đảng đã khơi dậy nguồn cảm hứng trong đội ngũ những người làm báo.
Sáng tác các tác phẩm báo chí về một lĩnh vực vốn được cho là khô, khó, khổ.
Thành công của giải nằm ở chỗ, bằng nhiều cách thể hiện mới mẻ, nhiều tác phẩm dự thi đã thẳng thắn phê phán.
Và chỉ ra những thiếu sót, khuyết điểm trong công tác cán bộ, đúng, trúng với những vấn đề bức xúc.
Thu hút sự quan tâm của dư luận.
Nhiều bài viết đã xông xáo tìm kiếm những giải pháp để thực hiện hiệu quả các nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng, từ đó góp phần phát triển nhận thức của Đảng ta về lý luận xây dựng Đảng.
Từ chính trị, tư tưởng, tổ chức đến văn hóa đạo đức.
Sau 6 tháng triển khai, ban tổ chức đã tiếp nhận gần 1.200 tác phẩm dự thi với các thể loại báo in.
Báo điện tử, phát thanh, truyền hình và các tác phẩm ảnh báo chí.
Kết quả, 47 tác phẩm xuất sắc nhất đã được trao giải, trong đó có 3 giải A, 7 giải B, 12 giải C và 25 giải khuyến khích.
Kết hợp với việc theo dõi quá trình tham gia hưởng ứng giải.
Ban tổ chức đã chọn lựa và khen thưởng cho 10 đơn vị cơ quan xuất sắc nhất.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại lễ trao giải, đồng chí Đinh Thú Huynh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã biểu dương các tác giả đoạt giải.
Và đánh giá cao việc tổ chức giải Búa Liềm Vàng.
Đồng chí lưu ý các cấp ủy, chính quyền, cơ quan đơn vị địa phương, các ban, bộ, ngành.
Cần tạo điều kiện để báo chí phát huy tối đa vai trò để có những đóng góp quan trọng.
Và thiết thực vào việc xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Tại lễ công bố và trao giải Búa Liềm Vàng lần thứ nhất.
Ban tổ chức đã phát động giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng lần thứ hai năm 2015.
Giải sẽ được tổ chức thường niên và trao giải vào ngày 3 tháng 2 hàng năm.
Nhằm tôn vinh các tác phẩm, tác giả và các cơ quan báo chí hoạt động xuất sắc.
Trong công tác tuyên truyền về xây dựng Đảng.